Tại tòa nhà Liên Hiệp Quốc Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và trao giải phim ngắn cho các nhóm người khuyết tật làm công tác truyền thông.
Lễ công bố mang thông điệp kêu gọi sự tôn trọng, yêu thương và dừng mọi hình thức phân biệt đối xử đối với người khuyết tật.
Dự án Lăng kính về quyền người khuyết tật là sáng kiến của một nhóm các bạn trẻ khuyết tật và không khuyết tật tham gia chương trình.
Sáng kiến thủ lĩnh trẻ Đông Nam Á do Tổng thống Mỹ Obama khởi xướng với mong muốn đưa hình ảnh và tiếng nói của người khuyết tật đến cộng đồng.
Qua những bức ảnh, câu chuyện, phim ngắn do chính người khuyết tật thực hiện.
Mục tiêu của dự án là xây dựng và đào tạo đội ngũ cán bộ truyền thông cho 12 hội, chi hội, trung tâm, câu lạc bộ người khuyết tật trên địa bàn Hà Nội.
Các tác phẩm ảnh và phim do chính những người khuyết tật thuộc các dạng tật khác nhau thực hiện như khiếm thị, khiếm thính, khuyết tật tay, khuyết tật vận động, cột sống, nạn nhân chất độc da cam.
Các tác phẩm phản ánh chân thực tiếng nói của người khuyết tật khi đề cập đến các thách thức, khát vọng, mơ ước và tình yêu cuộc sống. Để mà chúng ta hiểu được người khuyết tật thì chúng ta cần phải làm việc với họ thường xuyên, làm việc với những người bạn đấy thường xuyên và cùng trao đổi công việc thì chúng ta sẽ nhìn nhận ra được rằng bản.
Không khác gì so với chúng ta cả. Cũng yêu, mình cũng yêu thì người khuyết tật cũng yêu, mình có tất cả các nhu cầu khác trong cuộc sống thì người khuyết tật cũng thế.
Nhưng và đặc biệt hơn nữa, người khuyết tật lại còn có một điểm nhỉnh hơn so với chúng ta, đấy là gì? Đấy là nghị lực vươn lên của cộng đồng người khuyết tật nhiều hơn chúng ta rất nhiều.
Bởi vì những cái khó khăn, bởi vì những cái thiếu hụt mà người khuyết tật có gặp phải, cho nên là họ cũng đã có những cái sự vươn lên rất là lớn.
Với quan điểm của tôi thì tôi tin tưởng một điều và những cái tin tưởng đấy nó đã hoàn toàn hiện thành sự thật.
Đấy là người khuyết tật hoàn toàn có khả năng làm được tất cả những việc như những gì mà chúng ta đang làm.
Kết quả, bộ phim Anh nông dân lưng gù với nguyên mẫu ngoài đời thực là anh nông dân Lê Văn Thành ở Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã xuất sắc giành hai giải nhất từ ban giám khảo và bình chọn của khán giả.
Phim kể về câu chuyện anh Thành phải chịu sự phân biệt đối xử từ xã hội và người thân, song giàu nghị lực và ý chí.
Vượt qua nhiều khó khăn, giờ đây hạnh phúc đã mỉm cười khi anh thành lập gia đình và có ba con.
Trong quá trình tôi làm bộ phim này thì mong ước của tôi là muốn sao được cho phía về gia đình, phía xã hội biết được về người khuyết tật.
Có thể làm được những mọi việc mà không nên thấy cái khiếm khuyết của người khuyết tật.
Người khuyết tật dù có như thế nào nữa, nhưng người khuyết tật vẫn có thể vươn.
Lên trong cuộc sống.
Những phim ngắn sẽ được sử dụng vào các mục đích truyền thông phi lợi nhuận trên các mạng xã hội và các kênh truyền thông để tăng sức ảnh hưởng và sự quan tâm của nhiều đối tượng khác nhau, hướng đến một xã hội bình đẳng và hòa nhập thực sự đối với người khuyết tật.